Việt Nam ngăn chặn ra sao? Vé máy bay nội địa lẫn quốc tế dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đều tăng vọt.
Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Cụ thể, công điện nhấn mạnh tình hình hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc tống tiền ransomware tăng mạnh thời gian gần đây và có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong giai đoạn tới.
Do đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các tổ chức cơ quan doanh nghiệp trực tiếp chỉ đạo và phụ trách công tác bảo toàn, đảm bảo an toàn thông tin mạng, chịu trách nhiệm trước pháp luật và Thủ tướng Chính phủ nếu để hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý không đảm bảo an toàn thông tin mạng để xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Thủ tướng cũng yêu cầu chỉ đạo tổng rà soát, đánh giá tình hình, bảo đảm an toàn thông tin mạng đối với các hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý theo hướng dẫn của Bộ Thông tin và Truyền thông, gửi kết quả về Bộ Thông tin và Truyền thông trước ngày 30 tháng 4, thực hiện nghiêm thời hạn hoàn thành phê duyệt hồ sơ đề xuất cấp độ an toàn cho 100% hệ thống thông tin thuộc phạm vi quản lý, thực hiện và triển khai đầy đủ phương án đảm bảo an toàn thông tin theo hồ sơ đề xuất cấp độ được phê duyệt, sử dụng thường xuyên các nền tảng hỗ trợ.
Bảo đảm an toàn thông tin do Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp để nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý và thực thi pháp luật về an toàn thông tin mạng.
Trong trường hợp xảy ra sự cố tấn công mạng, kịp thời báo cáo sự cố về cơ quan chủ quản, đơn vị chuyên trách ứng cứu sự cố cung cấp và cơ quan điều phối quốc gia, các cơ quan, doanh nghiệp có chức năng quản lý an ninh mạng.
Tuân thủ sự điều phối, ứng cứu sự cố của cơ quan điều phối quốc gia và các cơ quan chức năng có liên quan trong việc thu thập, phân tích thông tin, xử lý khắc phục sự cố, xác minh nguyên nhân và truy tìm nguồn gốc, phát ngôn và công bố thông tin.
Tiếp tục với các thông tin khác, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo trên các sàn thương mại điện tử, lừa đảo khoảng 7.000 bị hại tại các địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chiếm đoạt khoảng hơn 90 tỷ đồng.
Phương thức lừa đảo của các đối tượng là đăng tải hình ảnh có điện thoại thông minh chính hãng với giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả, rồi tiếp cận khách hàng, chúng nhắn tin tư vấn sản phẩm và thuyết phục khách hàng mua hàng.
Sau khi khách hàng nhận hàng và thanh toán, các đối tượng sẽ chặn liên lạc với nạn nhân.
Cầm đầu đường dây này là Đặng Thị Thêm và chồng là Lê Quang Vinh, trú tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra còn bắt giữ Bùi Thị Hương sinh năm 1981, khám xét tại kho hàng của Hương ở khu đô thị Vân Canh, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại, hàng trăm bộ dây sạc, sạc dự phòng và các thiết bị di động giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Và góc phát trực tiếp live stream để bán hàng qua mạng.
Đến nay, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thu giữ 20 máy tính các loại.
Khoảng 3.000 điện thoại kém chất lượng, hàng giả là công cụ mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội cùng với nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Làm giả hợp đồng, thậm chí là dàn dựng video clip nhằm lấy lòng tin của nạn nhân.
Đó là thủ đoạn của nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Trú tại quận 8 tp hcm cầm đầu nhóm đối tượng trên.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra thông tin giả về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác.
Tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video giàn dựng, hình ảnh và các hợp đồng mua bán giả để tạo lòng tin.
Các đối tượng đã tiếp cận dụ dỗ lừa một người dân ở thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương.
Chuyển hơn 3 tỷ đồng để tham gia vào đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến.
Sinh năm 1970, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn về hành vi lừa bán sừng tê giác cho nạn nhân.
Quá trình bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã thu giữ các tang vật có liên quan về hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị, như công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường đảm bảo an toàn thông tin mạng.
Có thể thấy liên tiếp các vụ tấn công mạng bằng mã độc mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware.
Nhắm vào các doanh nghiệp lớn tại Việt Nam.
Xảy ra thời gian gần đây đã cho thấy hồi chuông báo động về hệ thống an ninh mạng trong nước.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã đưa ra cảnh báo xu hướng tấn công mạng.
Đặc biệt là mã hóa tống tiền tại Việt Nam đang tăng cao.
Nhiều cơ quan tổ chức doanh nghiệp đã bị tấn công mạng gây gián đoạn hệ thống.
Thiệt hại nặng nề về vật chất cũng như ảnh hưởng đến hoạt động bảo đảm an toàn không gian mạng quốc gia.
Vậy các tổ chức cá nhân cần làm gì để ngăn chặn việc tấn công mạng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Thông tin của Tổng công ty Dầu Việt Nam CTCP PVOil lại bị tấn công có chủ đích theo hình thức mã hóa dữ liệu ransomware. Hậu quả là tất cả hệ thống PVOil Easy, hóa đơn điện tử PVOil, email, cổng thông tin PVOil ngừng hoạt động. Trước đó, hệ thống mạng công ty chứng khoán VN Direct và Tổng công ty Cổ phần Bảo hiểm Bưu điện PTI cũng bị tấn công với hình thức tương tự. Theo các chuyên gia an ninh mạng, hình thức tấn công của tin tặc trong các vụ nêu trên tương đối giống nhau.
Nó đã nằm vùng trong hệ thống mạng của các doanh nghiệp một thời gian để thăm dò, sau đó mới thực.
sau đó mới thực hiện mã hóa dữ liệu tống tiền
Trên các cái chứng từ hoặc là những cái giấy tờ mà chúng ta đã lưu lại được. Thế thì cái việc này cũng sẽ mất tương đối là nhiều thời gian của các cái tổ chức. Theo Cục An toàn Thông tin, trong quý 1 năm 2024, các chuyên gia của cơ quan này xác định.
Có hơn 300.000 nguy cơ tấn công mạng nhằm vào các hệ thống thông tin trên toàn quốc.
Trung tâm Giám sát Không gian mạng Quốc gia NCSC đã ghi nhận hơn 13.000 sự kiện an toàn thông tin.
Liên quan đến ransomware trên các hệ thống thông tin gây ra những ảnh hưởng nhất định.
Một trong những nguyên nhân đầu tiên đấy là.
Doanh nghiệp chưa có sự đầu tư đúng đắn về an toàn thông tin mạng.
Và chưa được đảm bảo an toàn thông tin đúng theo những cái quy phạm pháp luật mà chính phủ đã đưa ra.
Tại tọa đàm phòng chống tấn công mã hóa dữ liệu tống tiền mới diễn ra gần đây.
Các diễn giả đã đưa ra một số lưu ý trong xử lý sự cố an ninh mạng.
Theo đó, các chuyên gia bảo mật cho rằng tấn công mã hóa dữ liệu sẽ là câu chuyện lặp đi lặp lại.
Và các tổ chức doanh nghiệp tại Việt Nam sẽ gặp nhiều trong thời gian tới.
Một mặt thì chúng ta phải đầu tư vào các hệ thống phòng thủ theo chiều sâu.
Như là tường lửa, các hệ thống diệt virus hay các hệ thống chống xâm nhập trái phép, vân vân.
Nhưng chúng ta cũng phải tăng cường công tác giám sát.
Đấy là đặt những cái hệ thống thu thập các cái thông tin sự kiện trên mạng.
Từ đó để phát hiện ra những cái hoạt động xâm nhập bất thường, cái dấu hiệu bị tấn công để xâm nhập.
Và với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý là khi mà tấn công mã hóa tống tiền xảy ra.
Thì chúng tôi vẫn khuyến khích các.
Nạn nhân là cố gắng recover và tránh trả tiền chuộc cho tin tặc.
Vì nó sẽ tạo ra thành tiền lệ xấu cho chính các bạn và cho các cái doanh nghiệp khác ở Việt Nam.
Theo đó, các doanh nghiệp tổ chức cần thu thập, lưu trữ đủ nhật ký hệ thống.
Xây dựng các phương án dự phòng, xử lý sự cố.
Tách biệt dữ liệu của các hệ thống giám sát, đảm bảo an ninh mạng với hệ thống sản xuất.
Khi phát hiện sự cố, các doanh nghiệp tổ chức cần cách ly thiết bị bị ảnh hưởng.
Bảo vệ dữ liệu liên quan đến sự cố.
Song song với khôi phục hệ thống để xác định được nguyên nhân vụ việc.
Đồng thời thông báo cho cơ quan chức năng như Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao A05, Cục An toàn thông tin.
Trước thực trạng này, vừa qua ngày 6 tháng 4, Cục An toàn thông tin và Cục An toàn thông tin.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố cẩm nang phòng chống, giảm thiểu rủi ro.
Từ tấn công ransomware.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp có thể tải cẩm nang này trên cổng thông tin.
Khônggianmang.vn của Trung tâm Giám sát Không gian mạng Quốc gia NCSC.
Tiếp tục với các tin tức khác, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 32 CDTTG.
Ngày 5 tháng 4 năm 2024 gửi Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam về các giải pháp điều hành.
Tăng trưởng tín dụng năm 2024.
Thủ tướng yêu cầu các ngân hàng công khai mặt bằng lãi suất cho vay, thông tin triển khai các gói tín dụng.
Trước ngày 10 tháng 4. Tổ chức nào không thực hiện thì Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam xử lý nghiêm.
theo thẩm quyền và công khai theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu các tổ chức tín dụng tiếp tục tiết giảm chi phí, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số, nỗ lực phấn đấu giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Để góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo sinh kế cho người dân và không ngừng hỗ trợ người dân doanh nghiệp.
Thực tế, lãi suất cho vay thời gian gần đây được đánh giá là khá hấp dẫn.
Thưa quý vị, theo quy hoạch chung xây dựng thủ đô Hà Nội thì Hà Nội sẽ mở rộng phát triển ra phía Tây, phía Bắc và phía Nam.
Trước tình hình nhu cầu của người dân về nhà ở tại thủ đô không ngừng tăng, khu vực phía Tây của thủ đô đang nổi lên.
Là khu vực phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ với những.
Có một hệ sinh thái, sinh hoạt nó thoải mái, không khí nó trong lành. Trong thời gian vừa qua thì lượng khách hàng đến tham quan và tìm hiểu dự án thì đang tăng rất là nhiều so với những thời kỳ trước. Với mạng lưới hạ tầng ngày càng được đẩy mạnh và hoàn thiện, cộng thêm những thuận lợi về chính sách.
Đây là khu vực còn nhiều tiềm năng phát triển các dự án bất động sản.
Đưa khu vực phía Tây Hà Nội vươn mình phát triển mạnh mẽ, tạo nên diện mạo mới cho thị trường bất động sản thủ đô.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, theo khảo sát, giá vé máy bay giai đoạn này đang ở mức cao và có xu hướng tăng từng ngày so với thời điểm một tháng trước lễ.
Giá vé dịp lễ ở các chặng đắt hơn từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Nếu cao tốc phân kỳ chưa thể đáp ứng về quy chuẩn của một cao tốc, khoan hãy xem đó là một cao tốc.
Vì khi nhìn nhận đó là một đường cao tốc, tâm lý của người điều khiển phương tiện cũng có phần khác hơn khi lưu thông trên quốc lộ với nhiều làn xe hỗn hợp.
Có thể nói là tạm là tỉnh lộ, quốc lộ gì đấy, hoặc là bản thân nó đáp ứng được cái giao thông nhanh cái đã.
Rồi sau đó khi chúng ta hoàn thiện đủ rồi chúng ta hãy đặt tên nó là cao tốc.
Tôi nghĩ là có cái yếu tố này nó làm cho người ta dư luận cũng bớt.
Đặt vấn đề là tại sao cao tốc mà lại chạy chậm như thế, hoặc là cao tốc mà tại sao không có những cái công trình hỗ trợ đầy đủ như quy chuẩn của thiết kế cao tốc.
Hiện cả nước có 5 cao tốc phân kỳ đầu tư hai làn xe không có dải phân cách cứng. Trong khi nguồn lực còn hạn chế.
Trước năm 2020, Quốc hội chấp thuận đầu tư một số tuyến đường bộ cao tốc theo quy mô phân kỳ hai làn xe.
Tuy nhiên, với thực tế sau khi đi vào khai thác, những bất cập đã và đang xảy ra tại một số cao tốc phân kỳ phải được nhận diện.
Và khắc phục triệt để.
Thưa quý vị, tính đến nay, các khu vực có tiềm năng phát triển kinh tế đêm của thành phố Hồ Chí Minh không chỉ tập trung ở khu vực trung tâm thành phố.
Mà còn vươn rộng ra vùng ven với phong phú loại hình như phố ẩm thực, chợ đêm, lễ hội văn hóa truyền thống.
Đang được ngành du lịch thành phố phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện triển khai, nhân rộng mô hình hoạt động hiệu quả.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Dựa vào lợi thế sẵn có, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã và đang xây dựng kế hoạch triển khai những phố ẩm thực.
Chợ đêm nhằm phục vụ phát triển du lịch ban đêm nói riêng và kinh tế đêm nói chung.
Nếu như hầu hết chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh đều đóng cửa khá sớm, càng về đêm, chợ Bến Thành, quận 1 với vị trí trung tâm thành phố.
Càng sôi động và phong phú hoạt động giải trí và ẩm thực.
Khu vực kinh doanh đêm tại chợ Bến Thành bắt đầu hoạt động vào lúc 19 giờ mỗi ngày. Riêng một số gian hàng có thể kéo dài hoạt động đến 22 giờ để phục vụ du khách.
Vào mỗi tối, chợ đêm Bến Thành lên đèn rực rỡ, nhiều sắc màu, kinh doanh chủ yếu là ngành hàng đồ thủ công mỹ nghệ, trang sức, đặc sản, đồ lưu niệm.
Cùng với đó là những quầy sạp giới thiệu ẩm thực của từng vùng miền như mì Quảng, hủ tiếu, chè.
Với nét đặc trưng này, chợ đêm Bến Thành đã trở thành một trong những điểm nhấn tham quan mua sắm ban đêm đặc sắc của người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như du khách.
Thấy đó, cái quang cảnh chợ bây giờ ấy thì có sự thay đổi chút xíu, dễ thương hơn và có sự đầu tư hơn, nhiều cái nó có cái nó sẽ đổi một chút thì nó làm cho khách tới, rồi khách Việt, khách du lịch tới này, khách Việt Nam tới này.
Thì mỗi lần tới người ta sẽ thấy có cái sự thay đổi, có nghĩa là ban quản lý chợ rồi người ta sẽ có chú trọng vào cái hình thức ấy.
Một chút thì như bạn thấy đấy, trước Tết thì ở trang trí ngoài cổng chợ này, cổng chợ rồi bây giờ bên trong này thì cũng có một cái điểm nhấn, cái điểm thu hút nó rất là hay.
Mỗi ngày nó có một cái sự thay đổi đấy thì cũng tạo cái hứng khởi hơn, kinh doanh buôn bán cũng vui hơn, thế thấy cũng vui hơn thì mọi người cũng cũng có cái năng lượng hơn, tích cực hơn chứ.
Từ cái lúc mà có chợ, bỏ cái chợ đêm ngoài đường là mình mở ở trong đây là trễ hơn tới 9-10 giờ.
Thì tối buổi chiều má tối khách nó vô nhiều hơn, người ta sắm sửa người ta mua nhiều hơn so với trước.
Nếu mà thêm cái phần bán đêm á, thì sẽ giúp cho tiểu thương là vui hơn, phấn khởi hơn, kinh doanh được nhiều hơn.
Gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển và đưa vào hoạt động nhiều tuyến phố ẩm thực.
Như phố ẩm thực Hồ Thị Kỷ trên địa bàn quận 10, Nguyễn Thượng Hiền quận 3, Vĩnh Khánh quận 4.
Hậu Giang, quận 6, đặc biệt là những tuyến phố đi bộ phục vụ ẩm thực gồm đường Nguyễn Huệ, Bùi Viện trên địa bàn quận 1.
Quang Trung quận 10, Hà Tôn Quyền quận 11, Phan Xích Long quận Phú Nhuận.
Khi đến phố ẩm thực Hồ Thị Kỷ, người dân và du khách không chỉ được thưởng thức đồ ăn nước uống đặc sắc.
Mà còn có cơ hội trải nghiệm phương thức kinh doanh truyền thống, thân thiện cởi mở của tiểu thương.
Mặc dù chỉ dài khoảng 300 mét với hơn 100 gian hàng, nhưng phố ẩm thực Hồ Thị Kỷ luôn đông khách.
Nhất là từ sau khi được Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban Nhân dân quận 10 quy hoạch thành một trong những điểm đến phục vụ du khách.
Và sản phẩm phát triển kinh tế đêm.
Với thực đơn song ngữ, phố ẩm thực Hồ Thị Kỷ tạo được sức hút du khách hơn.
Vừa hỗ trợ hướng dẫn viên thuận lợi trong quảng bá văn hóa, ẩm thực Việt nói chung và miền Nam nói riêng.
Nếu mà nói là nó hoành tráng thì nó không có hoành tráng nhưng mà nó rất là ok.
Những món ăn nó rất là vừa túi tiền cho tất cả mọi đối tượng.
Và rất là đa dạng các món ăn.
Thì tôi nghĩ là nếu mà mình mỗi một quận một mà mình có những cái khu ẩm thực như vậy á.
Thì mình sẽ tạo điều kiện rất nhiều cho du khách họ tới.
Chợ đông và nhiều người đi chợ, với chợ đêm bây giờ đổi mới nhiều lắm.
Dân đi chợ cũng vui vẻ và sắm đồ rất nhiều.
Thấy vui và thoải mái và mát mẻ lắm.
Văn hóa ẩm thực đã góp phần không nhỏ trong việc thúc đẩy phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong những năm qua.
Nhất là ẩm thực hội tụ được sự đa dạng, độc đáo và bản sắc văn hóa.
Từ khâu lựa chọn nguyên liệu, chế biến món ăn cho đến khâu trang trí, cách thức phục vụ.
Từ đây tạo nét đặc trưng là điểm nhấn thu hút người dân trong nước và khách du lịch đến thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được tạm dừng.